Từ kết quả phân tích, khám nghiệm hiện trường và chiến thuật hỏi cung linh hoạt.
Động đã không thể chối cãi, khai nhận hành vi phạm tội.
Tại đây, nghi can khai nhận tối ngày 3 tháng 1.
Khi đang uống bia ăn nhậu.
Thì có người bạn gọi chị Thu đến.
Sau khi nhậu xong khoảng 22 giờ.
Động dùng xe máy của chị Thu.
Để đi dạo trên tỉnh lộ 43.
Thì xảy ra mâu thuẫn.
Khi đến địa ấp.
Dương Tơ, xã Dương Tơ.
Thì Động dừng xe, tiếp tục cãi vã với chị Thu.
Do tức giận, Động đã ra tay đánh Thu tử vong.
Rồi đẩy thi thể chị Thu vào bìa rừng.
Ven tỉnh lộ 47.
Rồi lấy xe và một số tài sản khác.
Và bỏ trốn lên tàu đánh cá.
Của ông Mệnh ra khơi.
Đồng đã khai nhận.
Là cho chị Thu có quen biết chị Thu.
Rượu chỉ thu là nhậu.
Sau đó rủ chị Thu đi ngủ qua đêm.
Với giá 1 triệu đồng.
Ở tại An Thới.
Trên đường đi.
Thì đối tượng Động và chị Thu.
Xảy ra cãi vã.
Về cái giá cả.
Để đi nghỉ qua đêm.
Cho nên là giữa chị Thu và Động.
Đã có cái sự cãi vã.
Khi dừng xe lại.
Thì Động đã dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu chị Thu.
Sau đó đạp làm cho Thu té ngã.
Ra đằng sau.
Chị Thu đứng dậy thì Động tiếp tục đạp thêm một lần nữa.
Làm cho thụ động ngã ngửa vào sau.
Thấy chị Thu bất tỉnh thì Động đã kéo xác chị Thu.
Từ trên đường và kéo vào.
Trong cái vườn tràm bỏ tại đó.
Và lấy tất cả các tài sản được kể trên.
với một kế hoạch
Hoạch tinh vi, chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nguyễn Minh Động ung dung cho rằng.
Mình không để lộ bất cứ một dấu vết nào.
Để lực lượng công an phá án.
Nhưng với quyết tâm phá án.
Trong thời gian sớm nhất.
Vượt qua không ít khó khăn.
Thách thức lần theo những manh mối dù rất mong manh.
Chỉ sau 10 ngày.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt gọn đối tượng gây án.
Thu giữ toàn bộ tài sản.
Của bị hại.
Bài học kinh nghiệm.
Rút ra từ cái vụ án này.
Cái thứ nhất.
Là cái công tác khám nghiệm hiện trường.
Là hết sức là quan trọng.
Để đánh giá có tội phạm hay không tội phạm.
Rồi cái nạn nhân.
Có tài sản hay không có tài sản.
Cái vấn đề để chúng tôi định hướng.
Trong quá trình điều tra.
Cũng qua cái phát động phong trào.
Quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua hình ảnh của nạn nhân.
Thì nhân dân người ta cung cấp.
Cái.
Cái thông tin về tung tích nạn nhân.
Cũng chính từ cái thông tin.
Của người dân cung cấp.
Thì chúng tôi điều tra.
Truy xét để mà tìm ra được.
Cái thủ phạm mà.
Gây ra cái vụ án.
Giết cái cô Thu.
Và một cái vấn đề nữa là cái.
Cái sự phối hợp.
Sự phối hợp chia bắt.
Giữa các lực lượng vũ trang.
Mà nhất là cái lực lượng.
Cảnh sát biển.
Chiến công này góp phần.
Trấn an tình hình dư luận.
Và tạo niềm tin cho nhân dân.
Vào sự nghiêm minh của pháp luật.
Đồng thời cảnh báo nhiều vấn đề phức tạp.
Về loại tội phạm gây án ngày càng manh động.
Nhằm đối phó với chức năng.
Sự xuống cấp về đạo đức của những người trẻ tuổi.
Chỉ vì một chút lợi ích vật chất.
Mà hủy hoại cả tương lai cuộc đời mình.
Và làm liên lụy đến nhiều người khác.
Thành công của chuyên án.
Cũng nhờ sự phối hợp đánh án chặt chẽ.
Nhịp nhàng và bí mật.
Giữa lực lượng cảnh sát biển vùng 4.
Và Công an tỉnh Kiên Giang.
Trong công tác bắt giữ đối tượng giết người.
Cướp tài sản.